Sở Y tế Cà Mau cho biết địa phương đang cần 30.000 liều liệu trình thuốc Monopiravir.
Và 10.000 liệu trình thuốc Favipiravir để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Tỉnh Cà Mau đã có công văn kêu gọi hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Ghi nhận trên 5.000 ca mắc trong một tuần, tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các địa phương trong tỉnh.
Phải trang bị đầy đủ túi thuốc cho các f điều trị tại nhà.
Không để xảy ra tình trạng thiếu để tránh gây tâm lý hoang mang cho người bệnh.
Ngành y tế thường xuyên theo dõi nắm thông tin về tình hình sức khỏe của F tại nhà.
Vào chiều tối ngày hôm qua, tỉnh Bạc Liêu đã ban hành bổ sung quy định tạm thời thắt chặt.
Một số hoạt động trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Đối với cấp tỉnh là cấp 3, nguy cơ cao tức là vùng cam.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, chú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn đã yêu cầu gia đình của người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Và với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng mười hai năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà vừa bị công an tỉnh Bến Tre phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Và công an huyện Mỏ Cầy Nam triệt xóa.
Vào trưa ngày 11 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Ăn thua bằng tiền xảy ra tại phần đất vườn ở ấp An.
Thạnh Đông, xã Thạnh Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Khi nhìn thấy lực lượng công an vào hiện trường, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được 12 đối tượng có liên quan.
Cùng với số tiền gần 160 triệu đồng.
Và hiện nay cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.